tinh thần dập dịch của ngành y đáng trân trọng
trong thư bộ trưởng bộ y tế nhấn mạnh rằng covid mười chín không chỉ xuất hiện ở một số địa phương như trước đây

chúng ta không được phép chậm trễ không được phép người tây
Y tế đã chiến đấu hết mình để bảo vệ nhân dân. Xin ghi nhận công lao to lớn của các bạn nơi tuyến đầu chống dịch. Các bạn đã quên mình vì sự an nguy của toàn thể nhân dân Việt Nam. Các bạn là những thiên thần áo trắng thực sự giữa đời thường. Tinh thần dập dịch của ngành y đáng trân trọng. Trong thư, Bộ trưởng Bộ Y tế nhấn mạnh, giặc COVID-19 không chỉ xuất hiện ở một số địa phương như trước đây, mà đã lan rộng ra nhiều tỉnh thành trên toàn quốc. Chúng ta không được phép chậm trễ, không được phép nguôi tay. Trách nhiệm bảo đảm sức khỏe, cuộc sống của nhân dân và sự bình an của đất nước đang nằm trên vai của chúng ta.
Chúng tôi sẽ không bao giờ quên những vết lằn trên khuôn mặt của các bạn.
Đó là những hình ảnh đẹp nhất trong lòng nhân dân.
Đã có rất nhiều bác sĩ vì cố gắng chạy đua trên cuộc chiến chống kẻ thù vô hình mà kiệt sức, thương lắm.
Nhưng ai có biết nghề y thầm lặng, những đêm thâu giấc ngủ chẳng nông.
Khổ thân ngành y và thương các y bác sĩ quá.
Vậy mà vẫn có những con người vô cảm.
Nếu không muốn nói là thiếu ý thức, vô văn hóa, đi về từ vùng dịch mà không khai báo, trốn cách ly.
Một vài người thiếu ý thức làm khổ cả xã hội.
Chúc các chiến sĩ áo trắng luôn mạnh khỏe, vững tâm, bình an, nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh.
Thương và cảm phục các chiến sĩ áo trắng lắm.
Bức thư của Bộ trưởng Bộ Y tế đã được chia sẻ khắp các diễn đàn mạng.
Đi kèm với hình ảnh các y bác sĩ đang căng mình chiến đấu với kẻ thù COVID-19.
Bên cạnh việc gửi lời cảm ơn tới toàn thể cán bộ, nhân viên y tế.
Cộng đồng cư dân mạng đã cùng nhau kêu gọi mỗi người dân cần chung sức, đồng lòng, chung tay cùng chính phủ, cùng ngành y tế đẩy lùi dịch bệnh. Mọi người hãy cùng chung tay, góp sức với ngành y để mau chóng chiến thắng dịch vì an toàn tính mạng và phát triển kinh tế. Toàn dân hãy hưởng ứng lời kêu gọi của Bộ trưởng Bộ Y tế. Trên cuộc chiến chống kẻ thù vô hình, thiết nghĩ.
chung tay cùng chính phủ cùng ngành y tế đẩy lùi dịch bệnh

Với Bộ Giao thông Vận tải và các tỉnh thành liên quan như Bắc Ninh, Bắc Giang, Hưng Yên để triển khai kế hoạch của Thủ tướng Chính phủ về.
toàn dân hãy hưởng ứng lời kêu gọi của bộ trưởng bộ y tế

của công an quân đội hay chính quyền là không đủ

nơi những đứa con thơ mẹ già của họ đang ngóng chờ

Và sau 10 năm được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Vành đai 4 lại được nhắc đến như một giải pháp cứu cánh cho vành đai 3.
Thế nhưng, câu chuyện của 10 năm trước đã rất khác so với hiện tại.
Và bài học về cách phát triển đô thị bám các trục giao thông lớn lại được các chuyên gia nhắc đến.
Và vành đai 4 liệu có đi lại vết xe đổ của vành đai.
Đây là nó cả nguyên lý thiết kế.
Cho nên là chúng ta mà ở đây nó manh mún.
Ngành giao thông chỉ biết làm đường, ngành đô thị thì chỉ biết làm nhà.
Hai ngành cũng ngồi lại với nhau.
Để mà hai cái nhu cầu đó nó tương tác với nhau.
Khi mà tổ chức đô thị thì phải phụ thuộc vào giao thông.
Giao thông như thế nào đó để mà giao thông không phải là những trục giao thông lớn.
Mạnh, tần suất cao, gây nguy hiểm cho người đô thị.
Trong khi đó, trong khi phát triển đô thị thì làm thế nào để mà không cản trở giao thông.
Đây là một cái nó gọi là TOD, tức là phát triển đô thị bên cạnh các trục giao thông lớn.
Quá nhiều đường giao cắt đưa vào những đường tiếp cận với cái đường đó và trở thành nó mất đi.
Cái vai trò giao thông như vậy.
Nếu như chúng ta làm như vậy thì mãi mãi chúng ta không có đủ đường để mà đi.
Mãi mãi chúng ta là có những đô thị lộn xộn bên cạnh đường.
Mới đây thì thành phố Hà Nội đã có cuộc họp với Bộ Giao thông Vận tải.
Về việc thúc đẩy triển khai xây dựng tuyến vành đai 4 với tổng vốn đầu tư là 135.000 tỷ.
Lấy từ nguồn vốn đầu tư công và đối tác công tư PPP.
Theo đó, tuyến vành đai 4 sẽ được thiết kế 2 tầng như tuyến vành đai 3 hiện nay.
Với chiều dài 98 km.
Đi qua 3 tỉnh thành Hà Nội, Hưng Yên và Bắc Ninh. Thưa quý vị và các bạn, các cá nhân tổ chức cho thuê căn hộ, cho thuê nhà ở, cho thuê mặt bằng kinh doanh tại các chung cư có doanh thu trên 100 triệu đồng một năm sẽ phải nộp thuế 10%. Đây chính là đề xuất của Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố. Theo đơn vị này, việc này nhằm thực hiện việc chống thất thu thuế. Tuy nhiên, ngay khi
Công bố đề xuất này cũng đã vấp phải không ít những ý kiến trái chiều.
Từ những người có các căn hộ cho thuê.
và trong chương trình gặp nhìn chuyên gia ngày hôm nay
Chúng ta sẽ cùng bàn về câu chuyện này, về tính khả thi của đề xuất.
Với sự tham gia của khách mời là Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia kinh tế.
Trước tiên thì xin kính chào và trân trọng cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Xin cảm ơn. Vâng.
Trước khi bắt đầu cuộc trao đổi, xin mời ông cũng như là quý vị khán giả.
Chúng ta cùng theo dõi một đoạn clip tổng hợp ngắn sau đây.
Cụ thể, Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh vừa có tờ trình Ủy ban Nhân dân thành phố tham mưu về kế hoạch chống thất thu, đôn đốc thu nộp ngân sách trên địa bàn thành phố trong lĩnh vực nhà đất và chuyển nhượng bất động sản. Cục Thuế đề xuất quản lý thu thuế trong hoạt động cho thuê căn hộ tại các chung cư cao ốc. Trước mắt, cơ quan này đề nghị thí điểm thu thuế căn hộ, nhà ở cho thuê tại quận 11. Những đối tượng được đề xuất thu thuế là các cá nhân, tổ chức cho thuê căn hộ, cho thuê nhà ở, cho thuê.
tham mưu về kế hoạch chống thất thu đôn đốc thu nộp ngân sách trên địa bàn tp hcm

Thuê tài sản này nó cũng đã được thu thuế với các cái tổ chức và.
trước mắt cơ quan này đề nghị thí điểm thu thuế căn hộ nhà ở cho thuê tại quần mười một

Cho thuê nó cũng tương đối ít. Cái số người mà chủ động kê khai, tính toán và đóng thuế cho cơ quan thuế nhà nước nó cũng chưa nhiều. Mà về mặt nguyên tắc hiện nay trong cái nền kinh tế của chúng ta đó là những cái người có cái doanh thu, có kinh doanh, có doanh thu, có thu nhập thì phải là cái người tự kê khai, tự tính toán và tự đóng thuế cho cơ quan quản lý nhà nước. Còn cơ quan thuế chỉ là người đi kiểm tra giám sát. Nhưng rõ ràng với một cái lượng nó phân tán ở nhiều cái nơi.
các cá nhân tổ chức trực tiếp kinh doanh cung cấp dịch vụ trong khu vực chung cư
Các cái khu ở nó có những cái giá trị lớn, cái việc cho thuê các cái mặt bằng kinh doanh nó cũng bộc lộ.
ngay sau cục thuế tp hcm cục thuế hà nội cũng đã yêu cầu các tri cục thuế khu vực trên địa bàn
tăng cường phối hợp quản lý thuế đối với hoạt động cho thuê nhà
xử lý nghiêm trường hợp vi phạm
Và chúng tôi cũng có một số lần nói rằng cái mức này nó tương đối thấp so với cái mức mà giảm trừ cái thuế thu nhập cá nhân của các cái hộ kinh doanh.
Và vì thế cho nên chúng ta nên xem xét nâng cái mức thuế này lên đâu đó khoảng từ 130 triệu đến 150 triệu thì nó sẽ hợp lý với các cái chủ thể.
Cái điều thứ hai là cái mức thuế khoán mà chúng ta quy định là 10% ấy, trong đó 5% VAT và 5% là thuế thu nhập cá nhân ấy.
Thì chúng tôi cho rằng cũng cần phải có cái xem xét hợp lý.
Mà ở đó chúng ta có thể xem nó ở cái mức 5 đến 7% như là cái mức thuế khoán cho các cái hộ kinh doanh hiện nay trong nền kinh tế thì nó sẽ hợp lý hơn.
Và nếu như cái mức như vậy thì tôi hy vọng rằng các cái hộ kinh doanh cho thuê nhà hoặc cho thuê mặt bằng sẽ chủ động tích cực kê khai, tính toán và nộp thuế cho cơ quan thuế.
Nó sẽ góp phần giảm thiểu được.
Các cái hình thức trốn thuế, tránh thuế mà từ lâu đến nay cơ quan thuế cũng đang có rất nhiều cái bức xúc.
Người dân cũng có cái bức xúc trong cái việc mà nó không đảm bảo cái sự công bằng của các cái người kinh doanh khác nhau trong xã hội.
Và từ đó nó tạo ra cái môi trường kinh doanh bình đẳng. Vâng.
Hiện nay thì đề xuất này được đề xuất thí điểm ở một vài địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh và sắp tới thì thành phố Hà Nội cũng sẽ triển khai.
Theo ông thì liệu có khả thi hay không khi mà ngành thuế đứng trước một bài toán lớn là làm sao để thu đúng, thu đủ và quan trọng nhất là thu hợp lý ạ?
Trước hết chúng tôi cho rằng là cái việc mà tiến hành thực thi cái luật thuế này là cần thiết.
Và thứ hai nữa là để mà làm được cái việc này thì cơ quan thuế phải kết hợp với cái cơ quan quản lý xã hội và quản lý kinh doanh để mà có kiểm tra giám sát một cách chặt chẽ.
Khi mà các cái chủ thể người ta có cái kinh doanh ấy, trên cái địa bàn một cái địa phương nào đó, đặc biệt là các cái tòa chung cư hoặc là các cái xã phường tổ dân cư ấy, thì các cái cơ quan quản lý chính quyền địa phương nên cung cấp các cái số liệu của các cái hộ kinh doanh này cho cơ quan thuế để từ đó cơ quan thuế có cái cơ sở kiểm tra giám sát.
Cái điều thứ hai là trong cái trường hợp những cái hợp đồng lớn mà còn có cái sự công chứng của cơ quan công chứng ấy, thì cơ quan công chứng cũng phải có cái yêu cầu những cái người tham gia này phải kê khai đúng cái giá trị thực tế để từ đó có được cái mức giá thực tế, cái doanh thu thực tế để mà tính thuế cho nó hợp lý.
Cái điều thứ ba là cái tổ dân phố thì là cái nơi sát nhất và họ hoặc là các tòa chung cư họ là nơi sát nhất, họ biết được cái mức thuê.
Cái khu vực, từng cái địa bàn và họ có thể phản ánh với cơ quan thuế để từ đó cơ quan thuế có được cái thu thuế cao nhất.
Tất nhiên cái trách nhiệm thu thuế cho nhà nước là của cơ quan thuế, nhưng cái sự phối kết hợp giữa các cái bộ phận trong nền kinh tế để từ đó có được một cái nguồn thu nó đầy đủ, đảm bảo cái tính công bằng, đảm bảo cái môi trường cạnh tranh bình đẳng trong xã hội là cái điều cực kỳ cần thiết mà mỗi người dân chúng ta cần hướng đến.
Và vì thế cho nên chúng tôi cũng mong muốn là các cái chủ hộ.
Cho thuê mặt bằng, cho thuê nhà ở cũng nên có cái ý thức tự giác đối với cái hành xử trong cái kê khai và tính thuế, nộp thuế.
Nhưng chúng tôi cũng nói đến cái việc rằng nếu như các cái chế tài xử phạt mà chúng ta không nghiêm túc thì cũng là cái cơ sở để cho các cái chủ hộ người ta không thực thi tốt, cho nên cái chế tài cũng cần phải được xem xét cho nó phù hợp.
Vâng, chúng tôi cho rằng đó là những phân tích hết sức cụ thể, đầy đủ và xác đáng.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ.
hãy tham gia chương trình của chúng tôi ngay hôm nay ạ
vâng xin cảm ơn